Luật Thư viện đã được Quốc hội chính thức thông qua vào ngày 21 tháng 11 năm 2000.
Và có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Dự án luật thư viện nằm trong chương trình hành động của chính phủ.
Với mục tiêu xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước trong thời kỳ mới.
Với những điểm mới khác biệt và cập nhật sát với thực tiễn nhu cầu phát triển của xã hội hiện nay.
Nhất là trong bối cảnh nền công nghiệp 4.0 đang xâm nhập mạnh mẽ vào tất cả các mặt của cuộc sống.
Với ngành thư viện, luật thư viện ra đời như một động lực lớn.
Giúp thúc đẩy sự phát triển, mở ra những hướng mới cho ngành thư viện trong tương lai.
Độc giả sẽ là những chủ thể được ưu tiên hướng tới.
Và mọi hoạt động của thư viện được xây dựng nhằm đáp ứng nhu cầu sử dụng của độc giả.
Luật thư viện đã có những điều khoản quy định rõ.
Việc người dân có quyền tiếp cận thông tin, tri thức và hưởng thụ các giá trị văn hóa.
Ngoài việc mở rộng đối tượng bạn đọc.
Bản thân Thư viện Quốc gia Việt Nam cũng thay đổi các phương thức phục vụ.
Cụ thể là có những cái phòng như chúng ta đang đứng ở đây là cái phòng SH.
Là một cái phòng mà giúp cho các bạn đọc trẻ có thể đến đây.
Ngoài việc đọc sách thì có thể đến đây là có những cái góc thảo luận nhỏ.
Trao đổi hoặc là những cái phòng để chúng ta có thể thảo luận nhóm.
Giúp cho bạn đọc ngoài đọc sách có thể đến là giao lưu, trao đổi ý tưởng.
Tạo môi trường không là cái môi trường chỉ đọc không.
Là một môi trường học tập thực sự.
Cho bạn đọc.
Luật cũng tập trung vào những nội dung phát triển văn hóa đọc.
Và hiện đại hóa, cập nhật hóa hệ thống thư viện.
Vấn đề liên thông giữa các thư viện để dần dần ngành thư viện của Việt Nam.
Có thể tiệm cận với các nước phát triển.
Luật được kỳ vọng góp phần vào sự phát triển văn hóa đọc.
Khoa học, giáo dục của đất nước.
Góp phần nâng cao dân trí, xây dựng xã hội học tập ở Việt Nam.
Luật thư viện được ban hành và sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm.
Thì nó sẽ giúp cho các ngành thư viện và thư viện quốc gia Việt Nam nói chung.
Có cái cơ sở pháp lý và hành lang pháp lý để có thể phát triển cái thư viện tốt hơn.
Thì Thư viện Quốc gia Việt Nam cũng trong thời gian qua.
Thì cũng đã thứ nhất là để quảng bá phát triển văn hóa đọc.
Cũng đã mở rộng đối tượng phục vụ bạn đọc.
Trước kia thì là chỉ phục vụ sinh viên và các cán bộ để tới đọc.
Hiện nay thì độ bạn đọc đã mở rộng là từ 3 tuổi trở lên.
Đây là giúp.
Một cái môi trường đọc tốt cho các cháu thiếu nhi.
Là giúp cho các cháu có thói quen đọc từ sớm.
Với việc chính thức có hiệu lực thi hành Luật Thư viện 2019.
Ngành thư viện của Việt Nam sẽ có những bước phát triển vượt bậc.
Hoạt động của các thư viện sẽ ngày càng chuyên nghiệp hơn.
Dịch vụ phong phú hơn và lượng thông tin đến bạn đọc sẽ cập nhật và dồi dào hơn.
Có như vậy, ngành thư viện mới thực hiện được hiệu quả chức năng của mình.
Trong việc phát triển xã hội học tập tại Việt Nam.